Việc khai thác cát sỏi trên sông và cửa biển trái phép không chỉ làm thất thoát tài nguyên.
Ảnh hưởng đến môi trường, gây thất thu ngân sách nhà nước.
Mà nghiêm trọng hơn là gây sạt lở cầu cống, đê điều, nhà cửa.
Hậu quả nghiêm trọng như vậy, nhưng từ nhiều năm nay, vấn nạn này vẫn chưa được ngăn chặn.
Trong khi đó, thì các đối tượng vi phạm lại sử dụng ngày càng nhiều những thủ đoạn tinh vi.
Để đối phó với các cơ quan chức năng.
Ngày 3 tháng 11, Công an Hà Nội phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đã bắt giữ được 15 tàu khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, tính riêng năm 2015, trên 30 tỉnh thành.
Các cơ quan chức năng đã xử lý khoảng 83 trường hợp khai thác cát trái phép.
Cả nước hiện có 500 giấy phép khai thác cát được cấp.
Mỗi năm đào lên tới 100 triệu mét khối cát.
Nhưng theo thống kê vào năm 2020, nhu cầu của thị trường sẽ lên tới gần 200 triệu mét khối cát mỗi năm.
Cung không đủ cầu chính là một trong những nguyên nhân khiến vấn nạn cát tặc ngày càng trở nên lộng hành.
Đối với tình trạng khai thác cát thì nó diễn ra, nó được quy định là nếu các cái doanh nghiệp dự án có được phép nạo vét.
Thì cũng chỉ được khai thác từ 15 tháng 10 đến 15 tháng 6.
Còn mùa lũ là bất cứ các cái doanh nghiệp hay là một cái đơn vị nào cũng không được khai thác.
Và để làm sao giải quyết được cái tình hình này là chúng ta phải bám vào, chúng tôi phải bám vào các cái quy định của nhà nước.
Giao trách nhiệm cho chủ tịch các quận huyện.
Là phải đảm đương các cái địa bàn trên địa bàn của quận huyện do mình quản lý.
Và nếu để xảy ra tình trạng khai thác cát sai phép, trái phép diễn ra thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu cũng cho rằng nguyên nhân chính khiến nạn cát tặc diễn biến phức tạp.
Bởi đây là một lĩnh vực siêu lợi nhuận.
Công tác quản lý của chúng ta hiện nay cũng đang còn rất là nhiều những cái lỏng lẻo.
Đặc biệt là cái việc phân cấp quản lý rồi xử lý đối với cát tặc hiện nay.
Cũng còn đang có những cái hạn chế với việc giao cho chính quyền địa phương là một trong những chủ thể tham gia quản lý.
Nhưng mà chính quyền địa phương thì rất là thiếu thốn về mặt phương tiện rồi lực lượng.
Gần đây thì Bộ Giao thông đã cho phép việc là khơi luồng ở đường thủy để tận thu sản phẩm.
Thế và nhiều cái tàu thì cũng đã lợi dụng cái việc này để họ tham gia và làm cho cái tình hình tiếp tục là diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, trong báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân được Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Trình bày trước Quốc hội, cử tri và nhân dân cho rằng nạn cát tặc xảy ra công khai trong thời gian dài.
Mà không bị xử lý chính là biểu hiện là địa chỉ của lợi ích nhóm.
Dư luận thì vẫn thấy là hình như đằng sau của những cái đối tượng cát tặc này thì có một cái lực lượng nào đó.
Do vậy mà chúng ta thấy cũng rất là cần phải đi điều tra xác minh và xử lý một số vụ việc.
Để chúng ta răn đe rồi phòng ngừa đối với.
Vì vậy, cử tri mong muốn chính phủ quyết liệt chỉ đạo và có biện pháp triệt để chấm dứt tình trạng vi phạm pháp luật.
Cướp phá tài nguyên quốc gia, phá hoại môi trường gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống nhân dân.